Hoa của dân tộc Việt Nam và là thế mạnh của tỉnh Hòa Bình cần phát huy. Cũng trong tối qua 18 tháng 11, tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam Sơn Tây, Hà Nội.
Đã diễn ra khai mạc tuần lễ văn hóa đại đoàn kết các dân tộc, di sản văn hóa Việt Nam.
Kỷ niệm 86 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ngày 18 tháng 11.
Và chào mừng Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam ngày 23 tháng mười một.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nguyễn Thiện Nhân đã đến dự buổi lễ.
Phát biểu tại lễ khai mạc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Từ khi Mặt trận Tổ quốc Việt Nam được thành lập cách đây 86 năm dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Sức mạnh đại đoàn kết các dân tộc đã được nâng lên và phát huy mạnh mẽ.
Ngày nay, sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc vẫn là một nguồn lực bên trong quan trọng.
Để nhân dân ta vượt qua mọi khó khăn thử thách, thực hiện thắng lợi sự nghiệp đổi mới.
Và hội nhập quốc tế, xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam.
Đoàn kết toàn dân là truyền thống và di sản văn hóa quý báu của dân tộc ta.
Được hun đúc qua lịch sử hàng nghìn năm dựng nước và giữ nước.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân kêu gọi mỗi cán bộ, đảng viên, nông dân, công dân, chiến sĩ.
Thầy thuốc, nhà giáo, thanh niên, phụ nữ, linh mục, hòa thượng ở mọi làng quê, thành phố.
Và ở nước ngoài hãy góp sức chung tay xây dựng và phát huy đại đoàn kết toàn dân tộc mỗi ngày.
Ngay sau lễ khai mạc là chương trình nghệ thuật Vòng tay mẹ, bài ca kết đoàn với sự tham gia.
Của các đoàn nghệ thuật trong cả nước và các ca sĩ.
Tuần lễ văn hóa đại đoàn kết các dân tộc, di sản văn hóa Việt Nam sẽ được tổ chức.
Với nhiều hoạt động phong phú như ngày hội đại đoàn kết các dân tộc.
Tái hiện các lễ hội, nghi lễ truyền thống của các dân tộc.
Biểu diễn giới thiệu các di sản văn hóa phi vật thể, nghệ thuật truyền thống.
Hôm nay tại Hà Nội, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập.
Và chương trình giao lưu nghệ thuật Sáng mãi những tấm lòng nhân đạo.
Đến dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Ông Kone, Chủ tịch Hiệp hội Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế cũng đã đến dự buổi lễ.
Hội Chữ thập đỏ Việt Nam là tổ chức nhân đạo chuyên nghiệp đầu tiên ở Việt Nam.
thành lập ngày hai mươi ba tháng mười một năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Tên ban đầu là Hội Hồng Thập tự Việt Nam do Chủ tịch Hồ Chí Minh sáng lập.
Người cũng là chủ tịch danh dự đầu tiên của hội trong suốt 23 năm từ ngày thành lập hội đến khi người qua đời.
Những năm gần đây, một số phong trào, cuộc vận động nhân đạo do hội phát động và triển khai.
Đã lan tỏa tạo dấu ấn mạnh mẽ trong xã hội như cuộc vận động mỗi tổ chức cá nhân gắn với một địa chỉ nhân đạo.
Phát động từ năm 2008 với gần 700.000 địa chỉ nhân đạo được trợ giúp cùng số tiền hơn 3.000 tỷ đồng.
Phong trào Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam mỗi năm đã trao tặng quà Tết cho 1,8 triệu lượt người nghèo.
Với tổng trị giá 500 tỷ đồng mỗi năm.
Dự án ngân hàng bò triển khai từ năm 2010 đã vận động và trao tặng gần 20.000 con bò.
Cho 20.000 hộ hưởng lợi tại 61 tỉnh thành.
Hội cũng đã xây dựng lực lượng đông đảo người hiến máu tình nguyện.
Trung bình vận động trên dưới 1 triệu đơn vị máu mỗi năm. Nhiệt liệt biểu dương các thành tích của hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã yêu cầu Hội Chữ thập đỏ Việt Nam trong thời gian tới.
Cần tiếp nối, phát huy truyền thống 70 năm qua, đặc biệt chú trọng tiếp tục tổ chức tốt công tác xã hội nhân đạo.
Với niềm tin vào hoạt động của hội, tôi đề nghị Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tập trung làm tốt hơn nữa.
Là tiếp tục tổ chức tốt công tác xã hội nhân đạo, tham gia chăm sóc sức khỏe nhân dân dựa vào cộng đồng.
Hiến máu, vận động hiến máu nhân đạo, hiến mô, bộ phận cơ thể người và hiến xác.
Tham gia phòng ngừa, ứng phó thảm họa, cứu trợ khẩn cấp.
Tiếp tục đổi mới mạnh mẽ về tổ chức, nội dung, phương thức hoạt động của hội.
Hướng hoạt động của hội về cơ sở, trong đó chú trọng nâng cao năng lực cán bộ.
Các cấp hội.
Xây dựng đội ngũ cán bộ hội phải là những người tâm huyết nhất.
Trong số những người tâm huyết với hoạt động nhân đạo.
Gắn bó với nhân dân, nắm chắc và biết chia sẻ, cảm thông với những người có hoàn cảnh khó khăn.
Có kiến thức, có kỹ năng và năng lực vận động và tổ chức thực hiện có hiệu quả các hoạt động nhân đạo.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã trao tặng cho Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phần thưởng cao quý.
Huân chương lao động hạng nhì để ghi nhận những công hiến xuất sắc của cán bộ.
Hội viên, tình nguyện viên, thanh thiếu niên chữ thập đỏ cả nước trong các hoạt động nhân đạo những năm qua.
Xin được quay trở lại với những thông tin quan trọng khác.
Thưa quý vị, một trong những vấn đề được các đại biểu Quốc hội quan tâm và đưa ra nhiều câu hỏi.
Tại kỳ họp thứ hai là việc xử lý cán bộ thoái hóa biến chất.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, cần loại bỏ.
Những cán bộ này ra khỏi bộ máy nhà nước.
Đề cập đến thực trạng kỷ luật kỷ cương trong bộ máy nhà nước không nghiêm.
Mà nhân dân và cử tri cả nước đang rất quan tâm lo ngại.
Tại nghị trường, một số đại biểu Quốc hội cho biết, hiện nay có một số bộ phận cán bộ công chức.
Không nghiêm túc thực hiện thực thi pháp luật, tha hóa, biến chất, tham nhũng, tiêu cực.
Trong đó có những người nắm cương vị lãnh đạo quản lý.
Theo số liệu của Bộ Nội vụ năm 2015, có đến 75% công chức, 82% viên chức.
Có hành vi tham ô, tham nhũng, cờ bạc.
Theo tôi, đó những việc làm cần phải phê phán và tùy theo chức vụ việc.
Có thể nói thẳng là cần loại trừ ra khỏi bộ máy.
Vì đó không phải là một hành xử của người công bộc của dân.
Dù cho vị trí nào trong một guồng máy xã hội, phải lấy cái quyền lợi và sự chăm lo cho người dân trên hết.
Chứ không thể là vì những cái vấn đề nào khác.
Mà mình là ngụy biện cho một cái.
Hành xử tôi cho là không đúng là công bằng của dân.
Mà tùy vấn đề, tôi thấy rằng không chỉ là kiểm điểm đơn thuần.
Mà thậm chí là loại ra khỏi bộ máy.
Vì chính phủ đã khẳng định một bộ máy hành xử vì dân, liêm khiết, liêm chính.
Thì không thể để những con sâu như vậy làm vẩn đục về nền hành chánh nước nhà.
Còn theo một số đại biểu, cần xây dựng luật hoặc quy chế cải cách hoạt động công vụ.
Để điều chỉnh hành vi của công chức, góp phần tích cực phòng chống tham nhũng.
Phải thường xuyên khảo khóa, sát hạch bằng cái công cụ pháp luật.
Đó là những cái tiêu chí đánh giá cán bộ thông qua từng cái hành vi công vụ.
Ở từng vị trí một để chấm điểm hàng năm.
Thì anh có thể lấy đó là bằng chứng để mà loại bỏ họ ra khỏi bộ máy được.
Ví dụ như cái điểm về chấp hành thời gian, thời gian hành chính.
Hay là cái điểm về việc thực hiện nhiệm vụ được giao.
Chưa nói đến đánh giá đạo đức của anh.
Khi mà có đơn kiện của.
Dân của doanh nghiệp phản ánh rằng một cán bộ công chức nào đó nhũng nhiễu có bằng chứng.
Thì loại bỏ là nhẹ mà phải sa thải.
Quyết liệt xử lý tình trạng cán bộ tham nhũng, nhũng nhiễu gây khó khăn cho người dân và doanh nghiệp.
Loại bỏ những cán bộ hư hỏng, tha hóa, biến chất ra khỏi bộ máy.
Đây cũng là khẳng định của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại phiên chất vấn sáng ngày 17 tháng 11.
Thủ tướng Chính phủ cùng hệ thống chính trị xử lý quyết liệt.
Cái tình trạng không có kỷ cương phép nước, tiêu cực, tham nhũng, nhũng nhiễu gây khó khăn.
Cho người dân và doanh nghiệp để tạo ra cái niềm tin.
Trong toàn đảng, toàn quân, toàn dân trong công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Vì nhân dân mà xây dựng xã hội, xây dựng và quan hệ công tác của cán bộ chúng ta.
Phải loại bỏ những cán bộ hư hỏng, thoái hóa biến chất.
Ra khỏi bộ máy.
Năm 2017, Chính phủ đặt mục tiêu tinh giản gần 4.000 biên chế.
Đến năm 2020, tinh giản khoảng 100.000 biên chế.
Với quyết tâm của cả bộ máy, đại biểu Quốc hội và cử tri cả nước tin tưởng.
Chính phủ sẽ đạt được mục tiêu trên, đồng thời xây dựng chính phủ liêm chính.
Kiến tạo phát triển, đoàn kết, thống nhất, phấn đấu thực hiện tốt nhất.
Các nhiệm vụ Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Sáng nay, Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội, nhóm đại biểu Quốc hội trẻ khóa 14.
Với Đại sứ quán Anh tại Hà Nội và Hội đồng Anh tại Việt Nam.
Đã tổ chức hội thảo nâng cao năng lực hoạt động đối ngoại.
Dành cho các đại biểu Quốc hội trẻ.
Tại buổi hội thảo, các đại biểu trẻ đã trao đổi và lắng nghe những chia sẻ kinh nghiệm.
Từ các nhà ngoại giao, chuyên gia hoạt động nhiều năm trong lĩnh vực ngoại giao.
Am hiểu các vấn đề văn hóa trong thời kỳ hội nhập.
Cũng như kỹ năng giao tiếp, trình bày trong môi trường đa văn hóa.
Đây là những kỹ năng quan trọng không chỉ giúp các đại biểu trẻ.
Nâng cao khả năng giao tiếp trong bối cảnh hội nhập.
Mà còn trau dồi kỹ năng truyền đạt thông điệp hiệu quả nhất.
Tới người dân mà họ đại diện.
Hội thảo nhằm mục đích bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng và cung cấp thông tin.
Liên quan đến hoạt động của đại biểu dân cử.
Tình hình phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thảo luận các vấn đề giới trẻ quan tâm với các tổ chức.
Nhóm nghị sĩ quốc hội các nước, tổ chức quốc tế và khu vực.
Nhằm tăng cường hợp tác quốc tế.
Thúc đẩy sự tham gia tích cực, có hiệu quả của giới trẻ.
Vào các hoạt động của Quốc hội.
Tiếp theo chương trình.
Xuất khẩu thủy sản năm 2016 ước đạt 8 tỷ đô la Mỹ.
Cô giáo cắm bản hy sinh hạnh phúc riêng vì học trò vùng cao.
Giá trị xuất khẩu thủy sản năm 2016 có thể đạt khoảng 8 tỷ đô la Mỹ.
Đây là nhận định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Lý do bởi thủy sản xuất khẩu được giá.
Giá nguyên liệu thức ăn đầu vào không tăng cao.
Trước đó, theo dự báo của Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Xuất khẩu thủy sản cả năm sẽ đạt mục tiêu khoảng 7 tỷ đô la Mỹ.
Trong 10 tháng qua, giá trị xuất khẩu thủy sản đạt 5,7 tỷ usd.
So với cùng kỳ năm 2015, Mỹ, Nhật Bản, Trung Quốc và Hàn Quốc.
Là những thị trường nhập khẩu hàng đầu của thủy sản Việt Nam.
Trong 9 tháng năm 2016, chiếm 51,1 tổng kim ngạch xuất khẩu thủy sản.
Với những giá trị đạt được, thủy sản được coi là một trong những lĩnh vực quan trọng.
Giúp ngành nông nghiệp đạt mức tăng trưởng theo kế hoạch đề ra trong năm 2016.
Và theo dự báo trong năm 2016, xuất khẩu thủy sản ước đạt 8 tỷ đô la Mỹ.
Tối qua 18 tháng 11.
Tại Lào Cai, Trung ương Hội Nông dân Việt Nam phối hợp với tỉnh Lào Cai.
Tổ chức khai mạc hội chợ triển lãm nông nghiệp thương mại các tỉnh khu vực Tây Bắc năm 2019.
Với chủ đề Nông nghiệp, nông dân, nông thôn phát triển bền vững.
Hội trợ triển lãm nông nghiệp thương mại các tỉnh khu vực Tây Bắc năm hai nghìn hai mươi.
Có quy mô gần 300 gian hàng, trong đó có hơn 200 gian hàng thương mại tổng hợp.
Gian hàng giới thiệu sản phẩm nông nghiệp chất lượng cao.
Hội chợ là cơ hội để các chủ trang trại, hộ nông dân sản xuất kinh doanh, các đơn vị, doanh nghiệp.
Có điều kiện quảng bá thương hiệu, giới thiệu những hình ảnh sản phẩm hàng hóa trên thị trường các tỉnh.
Đưa đến cho bà con nông dân những sản phẩm mới chất lượng, đặc biệt làm tăng cường mối liên kết bốn nhà.
Gồm nhà nước, nhà khoa học, nhà doanh nghiệp và nhà nông.
Tạo sức mạnh cùng hướng tới ngành nông nghiệp và nông thôn phát triển bền vững.
Nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho hội viên nông dân và người dân nông thôn.
Hội chợ sẽ diễn ra đến hết ngày 25 tháng 11.
Ngày 18 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư dự án phát triển tổ hợp.
Cảng biển và khu công nghiệp tại khu vực đầm Nhà Mạc, thị xã Quảng Yên.
Dự án phát triển tổ hợp cảng biển và khu công nghiệp tại khu vực đầm Nhà Mạc là dự án đầu tư.
Kinh doanh, kết cấu hạ tầng kỹ thuật cảng.
Và khu công nghiệp có tổng mức đầu tư lớn 6.940 tỷ đồng, tương đương với 315,47 triệu đô la Mỹ.
Tổng diện tích mặt đất, mặt nước sử dụng của dự án là 1.192,9 ha và được triển khai ở các xã.
Tiền Phong, Liên Hòa, Liên Vị và Phong Cốc.
Thời hạn hoạt động của dự án là 50 năm kể từ ngày cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Dự án được thực hiện theo 3 giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ năm 2017 đến năm 2021 sẽ hoàn thành việc san lấp mặt bằng.
Và xây dựng trên diện tích 318,8 hectare của khu đất dự án.
Giai đoạn 2 từ năm 2022 đến năm 2031 sẽ hoàn thành việc san lấp mặt bằng.
Và xây dựng trên diện tích 874,1 ha của khu đất dự án.
Giai đoạn 3 từ năm 2032 đến năm 2036, hoàn thành việc xây dựng hoàn thiện toàn bộ cơ sở hạ tầng khu công nghiệp.
Dự kiến sau khi dự án hoàn thành đi vào hoạt động.
Sẽ tạo việc làm trực tiếp cho 110.000 lao động địa phương và các vùng lân cận.
Trong những ngày gần đây, do ảnh hưởng của.
Triều cường, mực nước trên các tuyến sông rạch dâng cao.
Ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống của nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Để hạn chế đến mức thấp nhất các thiệt hại do triều cường gây ra.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã yêu cầu thủ trưởng các sở ngành.
Địa phương, đơn vị có liên quan tăng cường phòng chống thiệt hại do triều cường gây ra.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các huyện, thành phố Cà Mau khẩn trương chủ động phối hợp.
Với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn gia cố các tuyến đê, đập trên địa bàn để chống ngập tràn.
Chuẩn bị các điều kiện cần thiết để kịp thời xử lý nguy cơ vỡ đê bao.
Bờ bao ngay từ đầu theo phương châm 4 tại chỗ.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp tuyên truyền.
Cảnh báo triều cường để các hộ kiểm tra, gia cố bờ bao khu vực sản xuất nông nghiệp.
Nuôi thủy sản và nhà ở khu vực thường xuyên xảy ra ngập úng.
Nhằm tránh thiệt hại do triều cường dâng kết hợp mưa lớn.
Đồng thời, tích cực hướng dẫn nhân dân thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Trên cây trồng vật nuôi, nhất là trà lúa đông xuân, lúa mùa, lúa tôm và tôm nuôi.
Ngoài ra, tăng cường công tác quan trắc, dự báo tình hình triều cường trong thời gian tới.
nhất là từ nay đến hết tết nguyên đán năm hai nghìn mười bảy
Ngày 18 tháng 11, Đại học Huế tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Và công bố quyết định công nhận các nhà giáo đạt tiêu chuẩn.
Chức danh giáo sư, phó giáo sư năm 2000.
Tại buổi lễ, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Toàn, Giám đốc Đại học Huế.
Ôn lại truyền thống Ngày Nhà giáo Việt Nam, đồng thời tri ân và biểu dương những thầy giáo.
Cô giáo, các giáo sư, phó giáo sư, tiến sĩ, nhà giáo nhân dân, nhà giáo ưu tú.
Thầy thuốc nhân dân, thầy thuốc ưu tú và toàn thể cán bộ, công nhân viên chức lao động.
Đã cống hiến sức lực và trí tuệ cho sự nghiệp giáo dục đào tạo, xây dựng và phát triển Đại học Huế.
Đồng chí Lê Trường Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đánh giá cao vai trò, tinh thần trách nhiệm của người giáo viên nhân dân, đội ngũ giảng viên Đại học Huế.
Luôn phấn đấu, tìm tòi, nghiên cứu, truyền thụ những kiến thức về khoa học kỹ thuật.
Về dân tộc và chủ nghĩa xã hội, về giá trị đạo đức và nhân văn, góp phần đắc lực vào sự nghiệp chồng người.
Dịp này, Đại học Huế đã công bố quyết định công nhận và đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư.
Phó giáo sư năm 2016 cho 21 nhà giáo, trong đó có một giáo sư và 20 phó giáo sư.
Như vậy, đến thời điểm này, Đại học Huế có 221 giáo sư, phó giáo sư.
Nhà giáo nhân dân, nhà giáo ưu tú, thầy thuốc nhân dân, thầy thuốc ưu tú.
Rồi tìm lên cả nương rẫy để gọi học sinh mỗi khi các em theo cha mẹ đi làm.
Đó là công việc thường ngày sau mỗi giờ lên lớp của cô giáo Triệu Thanh Thúy.
Giáo viên cắm tại điểm bản Mít Nội thuộc trường mầm non xã Hố Mít, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Vì sự nghiệp chồng người nơi đất khó, cô đã hy sinh cả cuộc sống riêng tư.
Rời xa chồng con để lên cắm bản, bám trường, bám lớp.
Cô giáo Triệu Thanh Thúy, quê ở huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, lên Lai Châu từ năm 2000.
Sau 5 năm công tác tại trường mầm non xã Bắc Ta, huyện Tân Uyên.
Đến năm học 2014-2015, cô được điều chuyển sang công tác tại trường mầm non xã Hố Mít.
Tại đây, cô được phân công cắm bản tại bản khó nhất của trường là bản Tà Hử.
Rồi sau đó chuyển về cắm tại bản Mít Nội.
Do người dân nơi đây chưa quan tâm nhiều đến việc học hành của con cái.
Nên cô Thúy thường xuyên phải tìm đến từng nhà vận động học trò. Ừ, đường xá đi lại thì như các anh cũng được lên đây thì các anh cũng biết đấy, khó khăn lắm. Nhất là đối với bọn em con gái đi khó khăn. Vâng, đụng trời mưa, nhất là trời mưa thì đường.
Trơn lắm mà đường đất, đường đá, chúng em phải đi bộ. Đấy, điểm này chúng em đi bộ cũng phải đến 7 cây ấy. Cắm bản, cô Thúy vừa phải tự lo toan cuộc sống.
Vừa phải đảm nhiệm vai trò của một người mẹ hiền đối với những cô cậu học trò trẻ của mình.
Xa chồng xa con, bao nhiêu tình cảm của cô đều dồn cho đám trẻ.
Những lúc vùi đầu vào công việc cùng bọn trẻ.
Cô tạm thời quên đi những tình cảm riêng.
Còn những đêm dài đằng đẵng một mình.
Nhớ con, nhớ nhà.
Thì nước mắt cô lại lăn dài trên đôi gò má.
Em cũng ở trên này nhưng mà vì điều kiện hoàn cảnh chỗ ăn chỗ ở ấy nó khó khăn quá nên là em mới đành phải cho cháu về nhà, gọi điện về cho con. Rồi nhiều lúc cháu kiểu là xa ấy thì ít được gặp mẹ, nên là có nói chuyện điện thoại thì thực ra trẻ con nhiều lúc cũng không muốn nói chuyện mấy ấy. Lúc đấy em cũng thấy buồn lắm, cũng chỉ biết khóc thôi. Mặc dù công việc, cuộc sống còn muôn vàn khó khăn.
Phải gạt đi những riêng tư để đem cái chữ đến cho con em đồng bào ở nơi đất khó.
Song đổi lại, cô Thúy lại có được sự tin tưởng, yêu thương, đùm bọc của chính người dân nơi cô công tác.
Sự tin tưởng đó chính là niềm vui, là động lực giúp cô vượt qua khó khăn, thêm vững tin với nghề, yêu trường mến trẻ.
Không chỉ yêu trường mến trẻ, tận tụy với học trò, các đồng nghiệp trong trường.
Cô Thúy luôn là cô giáo đồng nghiệp tốt, biết quan tâm giúp đỡ đồng nghiệp.
Hết lòng với nghề và luôn sẵn sàng đến những nơi khó nhất để gieo mầm tương lai.
Cô giáo Triệu Thanh Thúy của trường tôi thì là một cô giáo rất là nhiệt tình, năng nổ.
Có cái nhiệt huyết, có cái tâm đối với nghề.
Là cô giáo mà lúc nào cũng mang cái tinh thần trách nhiệm rất là cao.
Huyện Tân Uyên nói riêng, tỉnh Lai Châu nói chung đang có hàng nghìn thầy cô giáo cắm bản như cô Thúy.
Họ vì cuộc sống, vì mưu sinh.
Và vì tất cả thế hệ tương lai của đất nước mà chấp nhận thiệt thòi.
Hy sinh cả những riêng tư để mang con chữ về với vùng cao.
Họ là tấm gương sáng của ngành giáo dục, xứng đáng được tri ân và tôn vinh.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, nhân dân trên địa bàn bức xúc trước việc tuyến đường từ ngã ba tỉnh ủy.
Đến đường Nguyễn Văn Tố ở thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn thi công ẩu, chất lượng kém.
sau đây là phản ánh của phát triển
Phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Kạn.
Tuyến đường từ ngã ba tỉnh ủy Bắc Kạn đến đường Nguyễn Văn Tố dài hơn 2 km đang được xây dựng với hạ tầng.
Cây xanh đồng bộ, nhân dân địa phương kỳ vọng đây sẽ là tuyến nội thị đẹp, chất lượng tốt.
Nhưng thật đáng tiếc, mặc dù tuyến đường mới bước vào giai đoạn hoàn thiện mà đã có những biểu hiện xuống cấp.
Người dân sinh sống ở đây cho biết do thi công ẩu nên nhiều đoạn đường đã phải đào lên để làm lại.
Nếu mà đợt đầu thi công là không đảm bảo, về sau phải múc lại, múc đi xong là lấy đất về lu lại.
Riêng nền vỉa hè chỉ được đầm qua loa đại khái.
Khi lát gạch vỉa hè, tại nhiều đoạn, đơn vị thi công tuyến đường là công ty cổ phần Bắc Hà sử dụng đá bây dùng.
Để làm nền đường rồi trộn với xi măng, đúc thành gạch trên vỉa hè, sau đó dùng xi măng bắt mạch.
Vì sử dụng vật liệu không bảo đảm để làm vỉa hè nên chất lượng công trình rất thấp.
Như cái đoạn trên này, người ta có rải nhựa trước và lu trước mà mới có một thời gian.
Đâu cứ khoảng độ 1-2 năm ở cái đoạn trên này thì đã thấy nứt rồi.
Đoạn này nếu các đồng chí lên trên đoạn này là các đồng chí biết là đoạn trên này là đã thấy nứt rồi.
Cái vỉa hè này thực sự tôi thấy chẳng có lu gì cả.
Cứ thế là người ta lát thôi.
Mà thực ra cái chất lượng của cái gạch vỉa hè này.
Tôi cảm thấy rằng cái chất lượng nó quá kém.
Nếu như để mà sau này người dân người ta ở khu vực xung quanh này.
Nếu chỉ cần đi xe máy qua có lẽ cũng đã vỡ rồi.
Dư luận cũng cho rằng hàng cây được trồng hai bên đường chưa đúng kích thước.
Một số cây trồng không có rễ nên đã chết.
Gần đây, đơn vị thi công phải thay thế, nắp cống nhiều đoạn bị bung, bật vỡ.
Người dân cho rằng đơn vị được giao giám sát đã buông lỏng nên tuyến đường được thi công ẩu.
Chất lượng không bảo đảm nên thời gian gần đây đã gửi đơn, thư lên nhiều cơ quan chức năng.
Đề nghị giám định, làm rõ những nghi ngờ chất lượng tuyến đường không bảo đảm.
Đề nghị cơ quan có thẩm quyền tỉnh Bắc Kạn công khai hồ sơ tuyến đường.
Xem xét chất lượng, vật liệu thi công tuyến đường, việc lựa chọn nhà thầu có đúng quy định.
Công khai những vấn đề đó cho nhân dân biết để giải tỏa sự bức xúc của người dân ở đây.
Xin được chuyển sang những thông tin về an ninh trật tự xã hội.
Thưa quý vị, thực hiện đấu tranh phòng chống tội phạm có tổ chức theo kế hoạch của Bộ Công an.
Trong vòng 3 năm trở lại đây, lực lượng cảnh sát hình sự C45 Bộ Công an đã triệt phá 6.300 băng nhóm tội phạm.
Trong 3 năm qua, lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc đã triệt phá 6.300 băng nhóm, 31.528 đối tượng.
Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng khởi tố điều tra được nhiều vụ án lớn.
Tập trung đánh mạnh vào các băng nhóm tội phạm thuộc các lĩnh vực kinh tế trọng điểm.
Đặc biệt các băng nhóm núp bóng dưới hình thức các công ty kinh doanh đa cấp.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện.
Bắt giữ hơn 47 vụ, hơn 72 đối tượng liên quan đến tội phạm ma túy.
Trong đó có nhiều băng nhóm, đường dây ma túy lớn, liên tuyến, liên tỉnh và xuyên quốc gia.
Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phá hơn 40 chuyên án.
Bắt hơn 400 đối tượng, chuyển cơ quan điều tra khởi tố xử lý.
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế.
Hội nghị cấp cao APEC 2016.
Kêu gọi bảo vệ thương mại tự do.
WHO tuyên bố Zika không còn là tình trạng khẩn cấp toàn cầu.
Tối qua theo giờ Việt Nam, hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế.
Châu Á Thái Bình Dương APEC 2016 đã chính thức khai mạc tại thủ đô Lima của Peru.
Với sự tham dự của lãnh đạo 21 nước thành viên, trong đó có Mỹ, Nga và Trung Quốc.
Hội nghị năm nay kêu gọi lãnh đạo các nước kiên quyết bảo vệ thương mại tự do.
Trước xu hướng chủ nghĩa bảo hộ ở Mỹ và châu Âu.
Hội nghị năm nay được tiến hành trong bối cảnh tình trạng ủng hộ chống toàn cầu hóa.
Gia tăng tại Mỹ và châu Âu, nền kinh tế toàn cầu đang thiếu sự lãnh đạo.
Để ngăn chặn xu hướng phản đối thương mại tự do.
Trong bối cảnh các nước chủ trương thực thi các chính sách hướng nội.
Do kinh tế thế giới phục hồi chậm chạp sau cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu.
Giai đoạn 2008-2009, sự kiện Brexit đã tạo ra.
Thách thức đối với các nước phát triển trong hội nhập kinh tế khu vực và toàn cầu.
Ngoài ra, việc ngày càng có nhiều chính trị gia Australia ủng hộ chế độ bảo vệ nền công nghiệp.
Trong nước cũng như quan điểm phản đối toàn cầu hóa của Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump.
Đặt ra những thách thức đáng kể.
Mỹ và châu Âu đã nhất trí duy trì hợp tác theo các cơ chế đa phương như Tổ chức Hiệp ước.
Bắc Đại Tây Dương NATO và thúc đẩy nghị trình xuyên Đại Tây Dương.
Tuyên bố trên được khẳng định hôm qua trong cuộc gặp.
Giữa Tổng thống Mỹ Barack Obama với lãnh đạo các nước chủ chốt ở châu Âu.
Gồm Đức, Pháp, Anh, Italia và Tây Ban Nha.
Cuộc gặp diễn ra trong khuôn khổ chuyến công du châu Âu của Tổng thống Mỹ.
Các nhà lãnh đạo đã nhất trí về sự cần thiết phải hành động tập thể để thúc đẩy nghị trình.
Xuyên Đại Tây Dương, đặc biệt nhằm mang lại sự ổn định ở Trung Đông và Bắc Phi.
Cũng như đảm bảo giải pháp ngoại giao cho các cuộc xung đột ở Syri và miền đông Ukraine.
Các nhà lãnh đạo cũng tái khẳng định tầm quan trọng.
Của việc tiếp tục hợp tác thông qua các thể chế đa phương, trong đó có NATO.
Trong chiến dịch tranh cử, ông Trump từng tuyên bố nước Mỹ dưới sự lãnh đạo của ông.
Sẽ không nhất thiết phải triển khai hỗ trợ quân sự khi một nước thành viên NATO bị tấn công.
Mà trước tiên phải xem xét mức độ đáp ứng các cam kết quốc phòng.
Của các nước thành viên đó đối với liên minh.
Một báo cáo của Ngân hàng Trung ương Pakistan cho biết.
Cuộc chiến chống khủng bố đã gây thiệt hại 118 tỷ usd.
Cho nền kinh tế nước này trong 14 năm qua.
Tương đương hơn 1 phần 3 tổng sản phẩm quốc nội GDP của quốc gia Nam Á này.
Trong báo cáo hàng năm, Ngân hàng Nhà nước Pakistan nhấn mạnh.
Cả tăng trưởng kinh tế và sự phát triển các lĩnh vực xã hội.
Đều bị thiệt hại nghiêm trọng vì những vấn đề liên quan đến khủng bố.
Ngân hàng này cũng cho biết, không kể những mất mát về người không thể đong đếm được.
Cuộc chiến này cũng khiến Pakistan mất các khoản đầu tư nước ngoài.
Trong khi đầu tư trong nước đình trệ, xuất khẩu đóng băng và thương mại trì trệ.
Tháng 10 vừa qua, Quỹ tiền tệ quốc tế nhận xét nền kinh tế Pakistan đã vượt qua khủng hoảng.
Và đang dần ổn định sau khi hoàn thành các chương trình cứu trợ tài chính.
Kể từ năm 2002, Mỹ đã thông qua một quỹ hỗ trợ liên minh để hỗ trợ Pakistan.
Trong cuộc chiến với ngân sách hàng năm khoảng 1 tỷ đô la.
Dạng sáng nay theo giờ Hà Nội, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã thông báo.
Dịch virus Zika không còn là tình trạng khẩn cấp toàn cầu về y tế cộng đồng.
Tuy nhiên, virus Zika và những hệ quả liên quan vẫn là một thách thức y tế cộng đồng lâu dài.
Trước đó, WHO đã tuyên bố Zika là tình trạng khẩn cấp toàn cầu vào tháng 2 năm 2000.
Sau khi dịch Zika bùng phát vào giữa năm 2015, đã có hơn 1,5 triệu người tại 73 quốc gia trên thế giới mắc phải.
Trong đó Brazil là tâm điểm của dịch này với 2.143 trường hợp mắc chứng đầu nhỏ được xác nhận.
Theo WHO, virus Zika chỉ gây ra những triệu chứng nhẹ như phát ban và giống cúm ở hầu hết người mắc phải.
Song các thai phụ lại có nguy cơ sinh ra những em bé mắc chứng đầu nhỏ và những khuyết tật bẩm sinh như các vấn đề về phát triển trí tuệ. Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.